Tại Cao Bằng hôm qua, Bộ Nội vụ phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Bằng tổ chức hội nghị đánh giá kết quả thực hiện dự án 600 phó chủ tịch xã của các tỉnh khu vực Đông Bắc Bộ, gồm Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Kạn, Phú Thọ và Bắc Giang.
Theo báo cáo của Bộ Nội vụ, thực hiện dự án thí điểm tuyển chọn 600 trí thức trẻ ưu tú có trình độ đại học tăng cường về làm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã thuộc 64 huyện nghèo các tỉnh trong khu vực Đông Bắc Bộ đã tuyển chọn được 160 đội viên.
Hàng năm hầu hết đội viên dự án của các tỉnh khu vực Đông Bắc Bộ đều được cấp ủy chính quyền địa phương đánh giá hoàn thành tốt và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Sau 5 năm triển khai, dự án cơ bản đã thực hiện các mục tiêu theo quyết định số 170 của Thủ tướng Chính phủ.
Các đội viên dự án khi về địa phương công tác đã thể hiện tinh thần chủ động sáng tạo, tham gia vào việc xây dựng hệ thống chính trị cơ sở trong sạch, vững mạnh.
Thường xuyên bám sát cơ sở, tích cực chủ động nắm bắt tình hình và tìm hiểu phong tục tập quán, cách thức phương thức sản xuất của nhân dân.
Qua quá trình đó, những trí thức trẻ thuộc đề án đã ngày càng vững vàng và thu thập được nhiều kiến thức.
Riêng tại tỉnh Cao Bằng, 44 tri thức trẻ đang công tác trên địa bàn đã hoàn thành nhiệm vụ tốt.
Có 65 đội viên đã được quy hoạch vào các chức danh chủ chốt của xã.
ba mươi bốn chín đội viên được bầu tham gia ban chấp hành đảng bộ xã nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Đội viên được giới thiệu ứng cử Hội đồng nhân dân, trong đó có 73% đội viên trúng cử.
Theo đánh giá, dự án vẫn còn bộc lộ những hạn chế như công tác thông tin, tuyên truyền về mục tiêu, ý nghĩa.
Công tác quy hoạch đào tạo bồi dưỡng đội viên dự án ở một số nơi chưa được coi trọng, khâu tuyển chọn.
Và trong quá trình thực hiện nhiệm vụ của đội viên tại các xã còn thiếu chặt chẽ và chưa kịp thời.
Nên có những nhận định đánh giá chưa thực sự khách quan về những cố gắng, nỗ lực của đội viên cũng như hiệu quả của dự án. Còn những.
Đơn vị chưa làm tốt công tác kiểm tra theo dõi, đánh giá việc thực hiện nhiệm vụ của đội viên dự án, việc bố trí sử dụng đội viên dự án chưa gắn với quy hoạch.